Trong khuôn viên trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phối hợp với Bộ Tư pháp, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tổ chức lễ meeting hưởng ứng Ngày Pháp luật Việt Nam.
Và chương trình tuyên truyền vận động sinh viên thực hiện đã uống rượu bia không lái xe.
Với sự đồng hành của Hiệp hội các nhà sản xuất xe máy Việt Nam.
Lễ meeting là một trong những điểm nhấn quan trọng.
Trong tổng thể các hoạt động hưởng ứng Ngày Pháp luật năm 2024.
Thông qua chương trình thông điệp đã uống rượu bia không lái xe.
Sẽ đến gần nhất, nhanh nhất và có hiệu quả nhất tới các bạn trẻ.
Là cơ hội để thế hệ trẻ, những chủ nhân tương lai của đất nước.
Phát huy sức trẻ, lòng nhiệt huyết, gương mẫu, tiên phong.
Trong việc nghiêm túc chấp hành pháp luật nói chung, pháp luật về an toàn giao thông nói riêng.